Bên cạnh những bác sĩ đang phải giành giật từng hy vọng sống mong manh cho những người bệnh trong dịp Tết Nguyên đán này.
Thì còn có các chiến sĩ đang âm thầm làm nhiệm vụ xuân canh biển cũng vẫn miệt mài với công việc.
Chắc tay súng, vững ý chí, vượt qua mọi khó khăn để bảo vệ vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Và để tiếp thêm sức mạnh cho các cán bộ chiến sĩ, những người thân, gia đình, bạn bè, đồng nghiệp.
Và đặc biệt là người vợ nơi hậu phương vẫn luôn dõi theo, tự hào và động viên người chồng.
Hoàn thành trọng trách mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã giao phó, bảo vệ sự bình yên trên biển trong những ngày Tết.
Và đây cũng là mệnh lệnh từ chính trái tim của những người chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam.
Đối với một người vợ của một người lính thì thứ nhất là phải biết thông cảm và chia sẻ công việc với chồng của mình.
Và thứ hai là phải.
Nói chung là phải cố gắng để mà vượt qua được tất cả, rồi mọi chuyện thì nó cũng sẽ qua hết.
Chỉ còn một ngày nữa thôi, chồng chị tiếp tục lên đường làm nhiệm vụ trên biển.
Chị lại lặng lẽ ngồi chuẩn bị cho chồng những bộ quân phục và ba lô.
Tạm thời chia tay anh lên đường thực hiện sứ mệnh bảo vệ Tổ quốc trong khoảnh khắc chào đón năm mới 2018.
Lấy nhau được một năm, và đây cũng là cái Tết đầu tiên chị đón Tết một mình trong căn nhà công vụ này.
Thiếu vắng người chồng bên cạnh, một mình lo toan bộn bề.
Chỉ còn một tuần nữa là đến ngày sinh nở đón đứa con đầu lòng.
Khó khăn là vậy, chị Dung vẫn kìm nén trong lòng, động viên chồng yên tâm, vững vàng phụng sự Tổ quốc.
Khi mà nhìn thấy con của mình chào đời một cách khỏe mạnh.
Thì lúc đấy thì người đầu tiên em gọi cũng sẽ là chồng của mình.
Và gửi cho chồng những cái bức hình mà đầu tiên khi mà con chào đời cho chồng.
Để mà lúc đấy anh có thể nhìn thấy con và sẽ vui và hoàn thành tốt được cái công việc của mình.
Tổ quốc đã giao nhiệm vụ cho mình, mình sẽ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
Để mà cũng là một món quà lớn động viên tinh thần cho vợ.
Và cũng là một cái niềm tự hào của con mình sau là biết người cha mình tuy mình đã không được ở nhà.
Nhưng mà cha mình đã đi công tác và đã đi làm việc để phục vụ bảo vệ cái sự bình yên của tất cả mọi người.
Trong những ngày cận kề đầu xuân năm mới, chúng tôi theo chân đồng đội tới thăm gia đình chiến sĩ Vương Đăng Ba, thuyền phó tàu quân sự tàu 6001.
Cả một năm công tác trên biển và bao năm trực Tết.
Tết này, niềm vui được nhân đôi khi anh được nghỉ phép đón Tết với vợ con trong ngôi nhà nhỏ này.
Đặc thù công việc thường xuyên phải đi công tác xa nhà.
Mọi công việc lớn bé đều do bàn tay người vợ hiền, một lòng yêu thương anh.
Biết thông cảm chia sẻ mọi khó khăn, gian khổ với công việc của chồng, thay anh chăm sóc bố mẹ hai bên, nuôi dạy con mỗi khi anh vắng nhà dài ngày.
Đã là vợ của một chiến sĩ cảnh sát biển thì mình lại vẫn khắc phục những cái khó khăn đó. Dù.
Dù không có đàn ông ở nhà, nhiều lúc nó vẫn có nhiều cái nó cần, nhưng mà mình vẫn phải khắc phục để mình làm sao là để làm một hậu phương vững chắc để cho chồng an tâm để thực hiện tốt công việc.
Cứ sau mỗi chuyến thi công tác dài ngày, những ngày nghỉ phép, anh lại được đoàn tụ cùng gia đình.
Anh dành toàn bộ thời gian ngắn ngủi để chơi đùa với cậu con trai chưa đầy 2 tuổi.
Giọng nói bi bô của con đã bù đắp cho anh những ngày trực chiến trên biển xa nhà.
Đối với những cái gia đình, những cái đồng chí mà cán bộ chiến sĩ mà đã có gia đình, vợ con thì chúng tôi cũng thành lập những cái đoàn công tác đến thăm hỏi, động viên gia đình.
Và cái hậu phương gia đình thì qua nắm bắt thì cũng là luôn luôn là yên tâm công tác.
Các đồng chí mà trực trên biển cũng như trực tại đơn vị mà xa gia đình thì hiện nay thì 100% là cũng tin tưởng tuyệt đối, yên tâm với gia đình của mình và cũng là sẵn sàng hoàn thành tốt nhiệm vụ trong dịp Tết.
Những ngày đầu xuân, ai cũng có ước muốn chung vui bên người thân.
Nhưng nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc giao phó.
Là cao cả và thiêng liêng.
Sự tần tảo, chịu đựng, hy sinh thầm lặng của hậu phương chiến sĩ là niềm vui vững chắc để các chiến sĩ cảnh sát biển hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.